Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có cuộc điện đàm vào chiều nay với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Hai thủ tướng đã trao đổi về hợp tác phòng chống dịch bệnh và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ kinh nghiệm, cập nhật tình hình của Việt Nam.
Trong ứng phó với dịch bệnh COVID-19 và những kết quả tích cực đã đạt được.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh các biện pháp quyết liệt của chính phủ Việt Nam.
Nhằm kiểm soát lây lan dịch bệnh, thực hiện nhiệm vụ kép vừa ưu tiên chống dịch.
Vừa ổn định phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, được người dân đồng tình ủng hộ, chung tay hành động.
Thủ tướng cũng đánh giá cao nỗ lực của cá nhân Thủ tướng Narendra Modi và chính phủ Ấn Độ.
Đã có nhiều biện pháp kịp thời, đồng bộ trong việc ứng phó dịch COVID-19 thời gian qua.
Thủ tướng khẳng định sẵn sàng hợp tác và hỗ trợ Ấn Độ trong khả năng của Việt Nam.
Đề nghị chính phủ và các cơ quan hữu quan Ấn Độ quan tâm tạo điều kiện để công dân Việt Nam yên tâm sinh sống và học tập tại Ấn Độ.
Thủ tướng Narendra Modi đánh giá cao nỗ lực và các biện pháp của chính phủ Việt Nam ứng phó với dịch COVID-19.
Chia sẻ những điểm tương đồng cũng như một số đặc thù trong các biện pháp mà chính phủ Ấn Độ đang triển khai.
Đánh giá cao vai trò quan trọng và linh hoạt của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nhấn mạnh sẽ tiếp tục ủng hộ và phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm trong bối cảnh mới hiện nay.
Hai thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc cần phối hợp chặt chẽ, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong cuộc chiến chống dịch hiện nay.
Nhất trí không để quan hệ hai nước bị ngưng trệ do tác động của dịch bệnh.
Coi hợp tác dầu khí là lĩnh vực chiến lược trong quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Hướng đến mục tiêu kim ngạch thương mại 15 tỷ usd trong năm 2025.